Liên quan đến vụ Tịnh thất Bồng Lai đang được dư luận quan tâm, ông Lê Tùng Vân, 92 tuổi, ngụ ấp Lập Thành.
Xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố vào ngày 19 tháng 4 để điều tra về tội loạn luân. Điều này có nghĩa ông Lê Tùng Vân bị khởi tố ba tội.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân, loạn luân, lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đến ngày 6 tháng 5, cơ quan an ninh điều tra công an.
lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích nhà nước quyền lợi ích nhà nước quyền lợi ích nhà nước

Đàng hoàng, nhưng do không chịu được cảnh đánh đập, hành hạ của cha mình nên đã phải đi bụi đời.
Theo Lê Thanh Minh Tùng, anh này có giấy chứng minh sống trong gia đình ông Lê Tùng Vân hơn 30 năm.
Việc quan hệ giữa ông Vân và mẹ anh Tùng đều được nhiều người biết đến. Bản thân anh này cho biết.
Ông Lê Tùng Vân còn có quan hệ tình cảm với một số người khác trong tỉnh thất Bồng Lai.
Theo anh Tùng, ông Lê Tùng Vân không chỉ đánh một mình anh, ông Lê Tùng Vân còn đánh cả vợ.
Cả mấy đứa em ruột của ông ấy nữa, nhưng mình là bị đánh nhiều nhất. Đánh vì tư thủ cá nhân.
Thù hằn, những đứa trẻ mồ côi thực sự cũng bị đánh như mình rồi bắt làm việc.
Ở thời điểm người này lên tiếng vào năm 2012, phía tỉnh thất Bồng Lai phủ nhận thông tin Lê Thanh Minh Tùng.
Là con ruột của ông Lê Tùng Vân. Anh Tùng lúc đó cũng cho biết sẵn sàng thử ADN.
Anh Tùng cũng cho biết ông Tùng Vân có 7 người con ruột lúc đó đang ở Thiền An.
Được Lê Tùng Vân nói là trẻ mồ côi để nhận thương xót của cộng đồng.

Điểm lên tiếng vạch trần Lê Tùng Vân, Lê Thanh Minh Tùng gặp không ít chỉ trích.
Nhưng anh vẫn quyết tâm vạch trần người mà anh khẳng định là cha mình để sự thật được hạ màn.
Mới đây, khi có cơ quan an ninh điều tra chính thức đọc quyết định khởi tố vụ án hình sự ông Lê Tùng Vân.
Tội luận luân, Lê Thanh Minh Tùng đã chia sẻ vụ việc lên trang cá nhân.
Anh một lần nữa khẳng định, không chọn được nơi sinh ra, đành chấp nhận có người cha như vậy thôi.
Là người hiếm hoi chạy trốn khỏi tỉnh thất Bồng Lai, Lê Thanh Minh Tùng đã lựa chọn con đường sống như một người bình thường.
Hiện anh đã có gia đình và làm nghề lái xe du lịch.
Cuộc sống của anh đã không ít phiền phức và phải đối diện với những lời đàm tiếu.
Nhưng Thanh Minh Tùng vẫn lựa chọn nói ra sự thật để lột trần bộ mặt của Tịnh Thất Bồng Lai.
Dù trong đó có cả những người được anh cho là có chung huyết thống với mình.
Trên trang cá nhân của mình, Thanh Minh Tùng vẫn chia sẻ hình ảnh công việc cũng như những hoạt động thường ngày của mình.
Nhiều người đồng cảm với hành động, với những suy nghĩ của Thanh Minh Tùng khi ông Lê Tùng Vân bị khởi tố tội loạn luân.
Đúng vậy, không ai lựa chọn được nơi mình sinh ra.
Nếu may mắn thì có được người cha mẹ giàu và chăm lo cho mình đủ mọi chuyện từ khi còn nhỏ tới khi lớn.
Còn không may được may mắn nơi mình sinh ra thì mình cố gắng với hai bàn tay, khối óc và hai bàn chân cho cuộc sống của mình.
Minh Tùng được rất nhiều người yêu mến.
Cố gắng lên em và sống cuộc đời làm ăn lương thiện, được khỏe mạnh.
Gia đình yên vui.
Hạnh phúc là quý lắm rồi.
Thương cháu nhiều lắm, đúng là không được chọn nơi mình sinh ra.
Cháu được minh ngoan rồi, cố gắng lên nhé.
Trong vụ án Tỉnh thất Bồng Lai, thấy ông nội Lê Tùng Vân được biết đến rộng rãi với vai trò là người cầm đầu.
Giữ quyền vận hành và nhận sự tôn sùng tuyệt đối của mọi người trong tỉnh thất bồng lai.
Trên thực tế, phía sau ông Lê Tùng Vân còn có một người phụ nữ được cơ quan chức năng xác định.
Cũng có vai trò đứng đầu nhóm ở người tịnh thất.
Đó là bà Cao Thị Cúc, chủ sở hữu và ngụ tại số nhà 191A, ấp Lập Thành.
Xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, Long An.
Nơi đây được gọi với cái tên là Tịnh Thất Bồng Lai, nay đổi thành Thiền An bên bờ vũ trụ.
Được biết, vào năm 2015, Lê Tùng Vân bất ngờ thanh lý toàn bộ tài sản của mình ở tp hcm.
Để chuyển về khu đất rộng hơn 2 m hai của bà Cao Thị Cúc ở Long An định cư.
Tại đây, cả hai lập lên Tịnh thất Bồng Lai với vỏ bọc là cơ sở thờ tự Phật giáo.
Để nhận được các trẻ mồ côi cơ nhỡ.
Bà Cúc được cơ quan điều tra xác định là người thực hiện chỉ đạo Lê Tùng Vân.
Trực tiếp tham gia thực hiện các nghi thức, thủ tục cúng bái, quy lệ mạo xanh.
Mạo xưng Đức Phật, xúc phạm Phật giáo.
Đặc biệt vào ngày 12 tháng 2 năm 2019, bà Cúc đã cùng với nhóm người trong tỉnh thất.
Gây dối, xuyên tạc, xúc phạm uy tín của công an huyện Đức Hoài.
Khi Diễm My được mời về trụ sở này để làm việc về hành chính.
Hành vi của bà không chỉ gây mất trật tự địa phương mà còn ảnh hưởng xấu tới hình ảnh uy tín của Phật giáo.
Đáng chú ý, bà Cúc được cho là người nắm giữ nhiều bí mật liên quan đến cô gái mất tích tên Võ Thị Diễm My.
Tuy nhiên cho tới nay, sự mất tích của Diễm My vẫn chưa có lời giải.
Với vai trò tiếp tay cho Lê Tùng Vân và người trực tiếp thực hiện nhiều hành vi sai trái.
trong phiên tòa sơ thẩm diễn ra vào ngày hai mươi một tháng bảy năm hai nghìn hai mươi
Tòa nhân dân huyện Đức Hoài tuyên phạt bị cáo Cao Thị Cúc 3 năm tù.
Về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Tòa đã giữ nguyên bản án này trong lúc phiên xử phúc thẩm.
Theo đó, Tịnh thất Bồng Lai đã từng xuất hiện với nhiều ồn ào liên quan đến pháp luật.
Nhưng đi cùng với đó là sự nổi tiếng khó tin trên mạng xã hội.
Nơi đây có rất nhiều người nổi tiếng sinh sống.
Chẳng hạn như cô nàng Lê Thanh Huyền Trân, Á quân giọng hát Việt nhí năm 2014.
3 năm sau, có cặp đôi nhà sư Triệu View, lời giới thiệu của ban tổ chức.
Hoàn Nguyên và Nhật Nguyên trong cuộc thi Bolero Tuyệt đỉnh song ca.
Nhưng Day Day thực sự nổi tiếng khi bước vào năm 2019 với sự xuất hiện của nhóm năm chú tiểu.
Nhóm hài này tham gia thách thức danh hài và xuất sắc ám giải quán quân, giành được giải thưởng trăm triệu đồng.
Cùng với đó còn có khoản thưởng riêng từ Trấn Thành và Trường Giang.
Bước sang năm 2020, ồn ào bắt đầu xuất hiện.
Nhiều tin đồn cho rằng năm chú tiểu này.
Không hề mồ côi như thông tin Tỉnh thất Bồng Lai chia sẻ.
Thậm chí mẹ của cả năm bé đều sinh sống cùng.
Nơi đây còn có nhiều góc khuất đáng sợ.
Bất chấp điều đó, nhóm năm chú tiểu vẫn được lên sóng mùa 6 thách thức danh hài.
Xuất sắc giành được 150 triệu với thời gian nhanh nhất lịch sử trong chương trình.
Từ thành công của chương trình này, nhóm năm chú tiểu vô cùng nổi tiếng.
Có kênh YouTube riêng, lượng fan cực khủng.
Nói cách khác, đây chẳng khác gì bệ đỡ, bước đệm đưa Tịnh thất Bồng Lai tiếp cận nhiều người hơn.
Năm 2020, khi tỉnh thất bồng lai gây tranh cãi, người đứng đầu công ty Điển Quân.
Cloman Nguyễn Bửu Điền cũng đã lên tiếng.
Không như suy nghĩ của nhiều người, ông trùm giải trí kiên quyết giữ nhóm năm chú tiểu ở lại thách thức danh hài mùa 6.
Kraman chia sẻ, tôi nhắc lại, việc năm chú tiểu quay lại thách thức danh hài là hoàn toàn hợp lệ.
Thách thức danh hài là sân chơi chung cho mọi người, mọi giới, không phân biệt giai cấp, giới tính, giàu nghèo, tuổi tác.
Hành động của Cloman đã tạo nên luồng tranh cãi gay gắt.
Nhiều ý kiến cho rằng Điền Quân làm như vậy là cố tình dùng năm chú tiểu để câu view cho chương trình.
Chưa dừng lại ở đó, thời điểm ấy kênh YouTube của Cloman và Khương Dừa còn xuất hiện clip đến tinh thất Bồng Lai.
Trực tiếp gặp thầy ông nội Lê Tùng Vân, nhóm giả sư và các em bé nơi này.
Nói về Điền Quân, người tự nhận là con trai của ông Lê Tùng Vân, Lê Thanh Minh Tùng nói.
Chính Điền Quân và Khương Dừa đã dẫn dắt gia đình ông Lê Tùng Vân đưa lên truyền thông để ông ấy tiếp tục lừa đảo xã hội suốt một thời gian dài.
Chỗ nhà ông Lê Tùng Vân không phải là chùa, nếu không có Điền Quân và Khương Dừa thì không bao giờ xã hội, cộng đồng mạng tin đó là cái chùa, nơi nuôi trẻ mồ côi.
Thậm chí anh này còn tuyên bố, dưới kinh nghiệm sống, làm chương trình của Điền Quân mà nói Lê Tùng Vân lừa thì không thể nào chúng ta tin được.
Đến thời điểm hiện tại, sau khi sự việc Tịnh thất Bồng Lai đã được làm sáng tỏ ở nhiều phần, đối tượng Lê Tùng Vân bị khởi tố hai tội danh, nhiều người sống tại đây cũng đã chấp hành án tù.
Phía Điển Quân vẫn im lặng, theo dõi fanpage, kênh YouTube, trang cá nhân của Loman, Khương Dừa, những video cũ liên quan đến năm chú tiểu hay Tịnh thất Bồng Lai đều đã bị gỡ bỏ.
Thế nhưng điều dư luận mong chờ nhất vẫn là một lời lên tiếng giải thích xin lỗi vì vẫn chưa thấy đâu.
Chính động thái im lặng cho quan này của hai ông trùm làng giải trí khiến họ nhận về không ít những gạch đá từ công chúng.
Trước đây, Hòa thượng Thích Minh Thiện, Phó trưởng Ban Thông tin Truyền thông Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam, trưởng Ban trị sự Giáo hội Phật giáo tỉnh Long An từng khẳng định về nơi này như sau.
Tỉnh thất Bồng Lai chỉ là mạo xưng, những người ở đây không phải là tu sĩ Phật giáo, không do Ban trị sự Giáo hội Phật giáo tỉnh Long An quản lý.
Lợi dụng hình thức tu sĩ Phật giáo, lợi dụng hình thức cơ sở của giáo hội, lợi dụng hình thức nuôi dưỡng những người cơ nhỡ làm từ thiện để trục lợi cho mình.
Đó là vi phạm pháp luật, ảnh hưởng đến uy tín của Tổ chức Phật giáo Thế giới và gần đây nhất là Tổ chức Phật giáo của Việt Nam.
Dù mạo danh Phật giáo nhưng Tịnh thất Bồng Lai lại từng quay clip phản bác Phật giáo có phát ngôn, hành động không phù hợp khiến dư luận bức xúc.